Những ngày cuối năm, mọi người đều mong muốn được quây quần bên mâm cơm của gia đình.
Những ai còn công việc cũng tất bật quay trở về nhà bởi không ai muốn bỏ lỡ khoảnh khắc thiêng liêng ấy.
Thế nhưng cũng vào thời khắc ấy, những con người, những công nhân vệ sinh đã chọn cách gác việc riêng để làm đẹp cho thành phố, làm đẹp cho từng con đường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân vào đêm 30 Tết tại thành phố Hồ Chí Minh. Với những người làm công tác vệ sinh đường phố.
không ít công nhân vệ sinh mệt mỏi
Thức trong việc bỏ rác bừa bãi của người dân khiến không ít công nhân vệ sinh mệt mỏi. Nói chung là những lúc mình thấy nó vất vả thì vô cùng là vất vả, mình đang làm, mình làm thì cảm nhất là những lúc mình thấy người dân người ta không ý thức mà người ta thải những rác ra nhiều quá thì mình cảm thấy nó cũng hơi khó chịu. Nhưng mà khi mà công việc mình làm xong rồi, mình nhìn thấy nó sạch sẽ hết rồi thì mình cảm thấy nó rất là vui và cũng thấy nó không còn vất vả, không còn mệt như lúc đầu mình đang làm. Công việc ngày cuối năm thật dài, bởi những người chọn công việc làm đẹp cho đời còn phải tạm quên đi những buổi tối ấm cúng cùng gia đình vào dịp cuối năm.
Ăn vội bữa cơm ngày tất niên bên vệ đường với bao nỗi niềm, chị Nguyễn Thị Hà, công nhân vệ sinh quận 3 vẫn sẽ tiếp tục như mọi năm khi phải đón giao thừa với công việc bên hè phố.
Nhưng với chị, đã chọn công việc thì sẽ phải làm cho thật tốt.
Thấy ai cũng vô ngủ hết trơn, mình cứ lẳng lặng ngoài đường mình quét, mình mưa gió tầm tã cũng không ai chia sẻ được với mình được cái cực khổ đó.
Mình cũng buồn lắm, buồn nhất là lúc trời mưa, lẳng lặng làm có mình, vừa quét vừa hốt tầm tã ướt như con chuột mà không dám nghỉ ngơi đâu.
Rồi sớm mai ngày đầu năm mới, khi những người dân thành phố thức dậy, những con đường đã trở nên sạch sẽ, mọi người sẽ vui mừng với không khí năm mới.
Nhưng trong tận đáy lòng họ luôn dành cho những người công nhân vệ sinh, đặc biệt là các nữ công nhân sự biết ơn và tôn trọng.
Không phải dễ để mà tất cả mọi.
Người có thể hy sinh nhận cái công việc nó giữ sạch sẽ cho cái môi trường đường phố của chúng ta.
Nếu như mà ai cũng cảm thấy ngần ngại với cái công việc đó đó thì chắc chắn là cái môi trường của chúng ta sẽ không còn sạch đẹp như vậy.
Cho nên là tôi rất trân trọng cái công việc của các bạn đó.
Thành phố Hồ Chí Minh đẹp hơn, văn minh hơn luôn có phần đóng góp không nhỏ của những người lao động lặng thầm.
Và trong đó có cả những người làm nghề vệ sinh đường phố.